Khoảng 6 giờ sáng nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của em Phùng Thị Cúc Nhược.
Sinh năm 2008, học sinh lớp 6C trường Trung học cơ sở Tràng Xá.
Huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên, bị nước lũ cuốn trôi khi đang trên đường đi học về.
Theo gia đình nạn nhân cho biết, sáng ngày 10 tháng 9, em Nhược đi học.
Nhưng khi đến trường do mưa to, mất điện nên nhà trường đã cho học sinh nghỉ học.
Trên đường về nhà qua ngầm tràn Đồng Quính, em đã bị nước lũ cuốn trôi.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng xã Dân Tiến phối hợp cùng với nhân dân địa phương.
Tổ chức tìm kiếm và phát hiện thi thể của em Nhược cách ngầm tràn Đồng Quính khoảng 400 m về phía hạ lưu.
Cùng ngày, các ngành chức năng của tỉnh Thái Nguyên đã kịp thời đến thăm hỏi và hỗ trợ cho gia đình nạn nhân.